Nghị định 67 là một trong những chính sách quan trọng giúp ngư dân bám biển, giữ ngư trường.
Tuy nhiên, trong quá trình thực hiện đã phát sinh nhiều vướng mắc.
Vấn đề trong thực thi nghị định này, lĩnh vực đền bù bảo hiểm và bán bảo hiểm cho ngư dân.
Tại Quảng Ngãi, thực tế triển khai Nghị định 67 trong thời gian qua đã cho thấy.
Cần phải có những tháo gỡ thực hiện rõ ràng hơn nữa để trợ lực cho bà con vùng biển.
Sau một năm xảy ra tai nạn tàu cháy, gia đình ông Nguyễn Lượm cùng hàng chục hồ sơ giấy tờ.
Yêu cầu bồi thường bảo hiểm vẫn chưa được.
Ông Lượm cho biết đầu năm 2016, khi đang neo đậu tại cảng Sa Huỳnh thì hai tàu cá của ông bất ngờ bị bốc cháy.
Tại thời điểm cháy, một tàu trong khu vực cảng, một tàu trôi chìm ở độ sâu từ 4 đến 5 mét.
Vì đã mua bảo hiểm theo Nghị định 67 nên ông Lượm đã thực hiện các thủ tục yêu cầu công ty bảo hiểm.
Bảo Minh, Quảng Ngãi bồi thường theo quy định.
Thế nhưng đến nay đã hơn một năm qua, ông vẫn chưa được bồi thường bảo hiểm tàu bị cháy.
Còn là trục vớt thì cứ nam hay đợt này mấy ông đi trục vớt cái được sao mới có đâu khỏi trục vớt. Để mấy ông coi sẽ nghiên cứu rồi nghiên cứu coi mình cũng im tháng 2 tháng bắt đầu mấy ông kêu coi như bây giờ phải buộc trục vớt. Cuối năm 2016, ông Huỳnh Thanh Hiệp hoàn thành đóng tàu QNG.
Công suất 450 cv từ vốn vay Nghị định 67 với số tiền 3,4 tỷ đồng.
Thời điểm tàu ông hoàn thành ra khơi cũng là lúc chính sách hỗ trợ bảo hiểm tàu cá cho ngư dân theo Nghị định 67 kết thúc.
Không mua được bảo hiểm, ông Hiệp đành vay mượn bên ngoài với lãi suất 20% để mua bảo hiểm thân vỏ tàu trị giá gần 30 triệu đồng.
Ý chú là cái mua bảo hiểm ở trong là lý do là nghị định 67 nó có 1% ấy, mà mình mua ngoài có 10% thì nó ví dụ là hơi tỷ bả là có hơi triệu bả thôi, mà đây có hơn 10 triệu thì mất cái khoản tiền rất cao, nó tính phí cho ngư dân là cho.
Ngay từ khi triển khai chương trình Nghị định 67 về vay vốn ưu đãi cho ngư dân sửa chữa đóng mới tàu thuyền và hỗ.

Tỉnh Quảng Ngãi đã đưa chính sách này về cơ sở giúp ngư dân tiếp cận.
Tính đến nay, tỉnh Quảng Ngãi đã có 46 tàu cá đóng mới.
Trên 1.500 tàu thuyền tham gia bảo hiểm theo Nghị định 67 của Chính phủ.
Tuy nhiên, trong quá trình thực hiện phát sinh nhiều vướng mắc.
Vẫn còn tình trạng thủ tục thanh toán bảo hiểm nhiêu khê kéo dài khiến ngư dân thêm gánh nặng lãi vay vốn.
Đặc biệt trong các trường hợp tai nạn rủi ro như cháy tàu, tàu thuyền hư hỏng.
Tai nạn lao động thì việc chi trả bảo hiểm kéo dài thời gian xử lý tai nạn. Cái nguyên nhân là khi bán bảo hiểm là công ty Bảo Minh là không.
Xác định được cái giá trị thật của con tàu mà cứ bán theo cái mức rất cao, đến khi mà tàu bị chìm, bị cháy và xảy ra thiệt hại thì khi đó Bảo Minh mới giật mình thấy cái mức bán bảo hiểm của mình cao quá, cho nên là Bảo Minh là bắt đầu tìm mọi cách để khước từ và yêu cầu chủ tàu bổ sung những giấy tờ rất không cần thiết. Cuối năm 2016, chính sách hỗ trợ mua bảo hiểm tàu thuyền cho ngư dân theo Nghị định 67 tạm dừng.
Cũng đã ảnh hưởng lớn đến cuộc sống mưu sinh của ngư dân Quảng Ngãi.
Toàn tỉnh có trên 2.000 tàu cá đủ điều kiện hỗ trợ mua bảo hiểm.
Tuy nhiên hiện nay nhiều ngư dân phải vay tiền để mua bảo hiểm bên ngoài với chi phí phát sinh cao. Công văn thì đã có mà đã chính phủ đã duyệt, đã chấp nhận là cho tiếp tục trong năm 2017 và đến nay á, thì bà con vẫn chưa mua được bảo hiểm, thì cái điều này là ảnh hưởng lớn cho.
Trong quá trình triển khai các chính sách nói chung và Nghị định 67 nói riêng.
Chắc chắn sẽ phát sinh nhiều vướng mắc, khó khăn từ thực tế cơ sở.
Do vậy cần có tinh thần tích cực hỗ trợ cho các địa phương giải quyết những vấn đề từ thực tiễn.
Giúp ngư dân tiếp cận những ưu đãi để tiếp tục vươn khơi giữ ngư trường trên biển.